Năm nay nhiều người dân khu ổ chuột kinh thành Huế sẽ có một cái Tết đặc biệt.
Bởi nếu không có gì thay đổi thì đây sẽ là lần cuối cùng họ đón Tết trên bề mặt Thượng Thành.
Kết thúc hàng chục năm sống nhờ trên đất di tích.
Gần đến ngày Tết Nguyên đán, thế nhưng không khí ở xóm Thượng Thành dọc đường Xuân 68.
Thuộc phường Thuận Thành, Thuận Lộc, thành phố Huế lại trầm hơn so với nhiều khu vực khác.
Dường như ở khu vực này, bà con đang có xu hướng hướng về tâm linh nhiều hơn.
chứ không tất bật trang trí, dọn nhà cửa hoặc mua sắm hoa Tết. Năm mà ăn Tết thì ông một tôi có một cơm gì mỗi chi ra ăn thôi. Vì có đi cái thơ ông ma thì có mừng ba những cơm chi đó thôi. Tôi ở đây 40 năm rồi. Thì chưa ăn ở đây thì chưa ngay chuẩn bị thì ra Tết thì đi thì cũng lên để ví dụ đến cái nơi mà ăn cư lập nghiệp mà mới thì cũng lo mà chuẩn bị mà đi thôi, cũng mong muốn là ví dụ các cấp trên cũng cấp cho một cái chỗ đất một đó để làm dựng lên cái.
Theo đề án di rời dân cư ra khỏi vùng lõi của di tích đã được chính phủ phê duyệt.
Thì từ năm 2019 đến năm 2021, hơn 4.200 hộ dân cư với khoảng 15 nhân khẩu.
Đang sống trên bề mặt thượng thành, eo bầu, hai bên hộ thành hào bao quanh di tích kinh thành Huế.
Sẽ được di rời đến khu tái định cư ở phường Hương Sơ, phía bắc thành phố Huế.
Việc di rời này nhằm bảo tồn tốt hơn di sản văn hóa thế giới.
Đầu tiên của Việt Nam, góp phần chỉnh trang đô thị Huế.
Tạo cho người dân một nơi ở ổn định, hợp pháp để họ an cư lạc nghiệp.
Dù chỉ một thời gian ngắn nữa họ sẽ đến nơi ở mới tốt đẹp hơn.
Nhưng có lẽ mảnh đất Thượng Thành sẽ vẫn luôn là nơi chôn nhau cắt rốn nhiều thế hệ của họ.